Tiếp tục phát huy tinh thần báo chí cách mạng, phát huy những giá trị nhân văn, giữ vững phẩm chất đạo đức người làm báo.
Đó là chỉ đạo của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tại lễ kỷ niệm 10 năm báo Thời Nay ra số đầu tiên được tổ chức vào sáng nay và tại trụ sở báo Nhân dân số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đến dự tại buổi lễ còn có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong 10 năm qua, dưới sự chỉ đạo trực tiếp sát sao của Ban biên tập Báo Nhân dân, ấn phẩm Thời nay đã luôn xây dựng, củng cố và phát triển tốt.
Thực hiện đúng tôn chỉ, mục đích của báo Nhân dân và nhiệm vụ ban biên tập báo Nhân dân giao phó.
Đó là thực hiện tốt nhiệm vụ thông tin, tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ và chính quyền địa phương, xây dựng lòng tin, tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Chặng đường 10 năm chưa dài, nhưng những thành quả mà các đồng chí đạt được thì rất là đáng khích lệ.
Tôi xin hoan nghênh và chúc mừng những thành quả mà các đồng chí đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Những cố gắng của ấn phẩm Thời Nay đã góp phần thể hiện chân thực, nhiệt thành những bước phát triển của đất nước.
Góp phần xây dựng cái nhìn nhân văn, đồng thời củng cố niềm tin của bạn đọc đối với sự lãnh đạo của Đảng, công cuộc đổi mới, hội nhập quốc tế và phát triển của đất nước.
Các đồng chí đã đóng góp tích cực vào thành công của báo Nhân dân qua mỗi năm và trong 10 năm qua.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đánh giá.
Báo Thời Nay giờ đây đã có chỗ đứng vững chắc.
Trong lòng bạn đọc, nhận được sự đánh giá cao của đồng nghiệp, được ban biên tập báo Nhân dân nhiều lần biểu dương, khen thưởng và ghi nhận về sự trưởng thành.
Đó là những thành quả xứng đáng.
Tôi đề nghị Ban Thời nay phát huy thế mạnh, chủ động tích cực đổi mới, nâng cao chất lượng ấn phẩm Thời nay đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ.
Báo Thời Nay cần hướng mạnh hơn vào các đề tài xã hội, tiếp tục tập trung vào mảng phóng sự điều tra, mở rộng thực hiện chuyên đề về nhiều lĩnh vực.
Bám sát các vấn đề thời sự nổi cộm phát sinh trong cuộc sống.
Mong rằng dưới sự chỉ đạo thường xuyên và sát sao của ban biên tập Báo Nhân dân, các đồng chí sẽ tích cực nghiên cứu, sáng tạo, thực hiện việc đổi mới, nâng cao chất lượng ấn phẩm Thời Nay về mọi mặt, đáp ứng những đòi hỏi cấp bách trong bối cảnh phát triển báo chí hiện đại.
Kịp thời thông tin, cung cấp những cái nội dung đáng tin cậy, phát huy được cái tinh thần của báo chí cách mạng.
Phát huy những giá trị.
Nhân văn, giữ vững phẩm chất, đạo đức của người làm báo.
10 năm xây dựng và trưởng thành cũng là chặng đường báo Thời Nay, ấn phẩm của báo Nhân dân, thường xuyên thực hiện các đề tài đấu tranh chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
vi phạm pháp luật, các biểu hiện thoái hóa, biến chất, góp phần nâng cao tính chiến đấu, phát huy tinh thần phản biện tích cực của báo Đảng.
Những nỗ lực đó đã góp phần quan trọng để các số báo có chất lượng, phản ánh thông tin đa dạng, khách quan và phong phú.
Đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển xã hội.